Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đoàn công tác Trung ương đã đi thị sát và chỉ đạo công tác phòng chống bão tại tuyến đê sung yếu Hà Nam của tỉnh Quảng Ninh.
Trực tiếp chỉ đạo tại khu vực trọng yếu này, Phó Thủ tướng yêu cầu Quảng Ninh không được chủ quan, lơ là trước diễn biến của bão.
Mặc dù bão số 3 được dự báo sẽ di chuyển vào khu vực Thái Bình, Nam Định, nhưng hoàn lưu bão vẫn có thể gây mưa lớn, triều cường cao, gây áp lực lên hệ thống đê biển.
Phó Thủ tướng đề nghị các lực lượng quân đội trên địa bàn nâng cao tinh thần, sẵn sàng phối hợp với hộ đê, ứng phó với các tình huống nguy hiểm.
Tính đến thời điểm này, thị xã Quảng Yên đã chủ động các phương án phòng chống mưa bão, chuẩn bị hơn 1.000 giọ đất, bao cát để gia cố.
Sẽ xong trước 12 giờ trưa nay, phối hợp với các lực lượng quân đội huy động hơn 1.000 cán bộ lực lượng đến hỗ trợ, thường trực tại chỗ.
Tại khu vực sung yếu luôn có khoảng 500 cán bộ, chiến sĩ thường trực. Hiện nay thì chúng tôi đang có cái phương án cùng với lại kết hợp với lại cái lực lượng cứu hộ cứu nạn và đặc biệt là quân khu 3 đang huy động 100 cán bộ chiến sĩ, lực lượng để mà huy động gia cố lại các cái điểm sung.
Phó Thủ tướng cũng đến kiểm tra, chỉ đạo các phương án phòng chống mưa bão tại công trình đang thi công dở dang trên địa bàn thị xã.
Tại khu vực thi công cầu sông Tranh hiện có hơn 170 thiết bị thi công trên công trường.
Địa phương phối hợp với các đơn vị thi công xây dựng phương án chống mưa bão tại chỗ.
Huy động thiết bị ứng cứu kịp thời khi có tình huống xảy ra.
Phó Thủ tướng Chính phủ lưu ý tiếp tục chủ động theo dõi để có phương án đảm bảo an toàn cho người và các phương tiện, máy móc trên công trình.